Tòa án nhân dân tỉnh Hải Dương vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Đặng Thị Thiết.
Trú tại huyện Gia Lộc về tội giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 14 tháng 11 năm 2015, trong khi tranh cãi với chồng là ông Tăng Văn Song.
Thấy ông Song cầm chiếc kéo nhọn nghĩ là sẽ đánh mình.
Đặng Thị Tiết đã xông vào giằng co khiến ông Song ngã xuống nền nhà.
Thiết đã cướp lấy chiếc kéo đâm nhiều nhát vào người ông Song khiến ông chết tại chỗ.
Sau khi gây ra vụ việc trên, Thiết đã đến cơ quan công an đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tập trung làm rõ hành vi phạm tội của bị cáo.
Và tuyên phạt Đặng Thị Thiết 19 năm 6 tháng tù về tội giết người.